Bước đầu đấu tranh, công an huyện Tiên Du làm rõ Nguyễn Công Hải đã mua số ma túy trên và tổ chức sử dụng cùng các đối tượng khác trong phòng hát.
Mặc dù quán karaoke này đã bị thu hồi giấy phép kinh doanh, nhưng quản lý quán vẫn lén lút mở cửa phục vụ khách.
Tổ chức cho nhiều người vay lãi cao, Võ Tấn Tùng, 48 tuổi, trú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn còn tấn công lực lượng công an khi mà bị khám nhà.
Với các hành vi này, Tùng đã bị công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk khởi tố, bắt tạm giam để tiếp tục điều tra xử lý về hai tội.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cố ý gây thương tích.
Đối tượng Tùng đã cho hàng chục người dân vay hơn 9,8 tỷ đồng, thu lợi bất chính với số tiền hơn 920 triệu đồng.
Đến ngày 29 tháng 1, trong khi công an huyện Krong Pak tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Tùng.
Đối tượng đã bất ngờ dùng một con dao Thái Lan đâm vào tổ công tác khi đang khám xét.
Ngay lúc đó tổ công tác đã khống chế được đối tượng Tùng.
Tại nhà ở của đối tượng, tổ công tác đã thu nhiều tiền mặt và tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Vào chiều ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu vực tổ dân phố 18.
Cụm dân cư Bắc Lãm, phường Phú Lương, quận Hà Đông.
Thông tin ban đầu là không có người mắc kẹt trong đám cháy này.
Do trong nhà chứa nhiều đồ vật dễ bắt cháy nên đám cháy đã nhanh chóng phát triển thành cháy lớn, cháy lan.
Cột khói bốc cao, lửa bao trùm cả ngôi nhà và đã cháy sang căn nhà bên cạnh.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông.
Cùng các đơn vị chi viện đã huy động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để chữa cháy.
Đến khoảng 16 h 45 phút chiều cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được kiểm soát.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Công an thành phố Hà Nội cho biết Công an quận Long Biên vừa lập hồ sơ xem xét xử lý vụ án vụ 4.
Mẹ con nghi nhảy cầu Đông Trù, phường Thượng Thanh, quận Long Biên tự tử.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 3, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp nhận tin báo từ người dân về việc có ô tô đỗ trên cầu Đông Trù nhưng không thấy người bên trong.
Người dân nghi có người nhảy cầu tự tử.
Trung tâm thông tin chỉ huy đã điều động lực lượng cứu nạn cứu hộ và lực lượng cảnh sát 113 Long Biên.
Tổ chức xác minh thông tin và tìm kiếm.
Đến 11 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng xác định người phụ nữ ở huyện Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Là người điều khiển chiếc ô tô trên chở ba con trai đến cầu Đông Trù, sau đó bốn mẹ con xuống xe bỏ đi.
Mục đích của người phụ nữ này là dọa chồng chứ không có ý định tự tử.
Người phụ nữ đã gọi điện báo cho gia đình chồng biết bốn mẹ con vẫn an toàn.